Choáng váng, sẽ không cố gắng làm quá sức. Trẻ em cũng là đối tượng rất dễ bị say nắng khi hoạt động nhiều ngoài trời.
Để phòng say nắng, say nóng cho trẻ trong những ngày nắng nóng.
Bác sĩ khuyến cáo cha mẹ nên cho trẻ ở trong nhà thoáng khí, mát mẻ.
Tránh để cho trẻ hoạt động vui chơi thể chất ngoài nắng quá lâu.
Nếu trẻ cần ra ngoài, cho trẻ đội mũ vành rộng, quần áo sáng màu, chất vải nhẹ nhàng.
Nếu trẻ đi biển, cha mẹ không cho trẻ tắm vào thời điểm nắng nóng từ 10 đến 16 giờ.
Đặc biệt, nếu thấy trẻ rơi vào tình trạng say nắng, cần lập tức đưa trẻ vào vùng râm mát.
Thông thoáng và tìm cách hạ thân nhiệt cho trẻ như chườm mát bằng khăn mát.
Nới lỏng quần áo, bù nước và các dung dịch điện giải bằng đường uống.
Nếu trẻ trong tình trạng nặng, cần gọi sự trợ giúp của cơ sở y tế.